Mở rộng điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đã khởi tố bị can và bắt bị can để tạm giam Lưu Thị Hoa, sinh năm 1977, trú tại phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Trước đó, Hoa lấy tên gọi khác là Thủy và dùng các chiêu trò như đặt mua thịt trâu khô, hứa sẽ giúp tiền trả nợ, sau đó rủ bị hại góp tiền đi chuộc tài sản trước đó đã cầm cố như sổ đỏ, vàng, rồi chiếm đoạt số tiền bị hại đưa.
Bằng những thủ đoạn như trên, Lưu Thị Hoa đã lừa chị Lò Thị Tâm tại huyện Điện Biên Đông số tiền tổng là 33 triệu đồng tiền mặt và 18 kg thịt trâu khô. Số thẻ căn cước công dân 001177 027139.
Bị người yêu cũ cự tuyệt tình cảm, Nguyễn Kế Vũ, 33 tuổi, trú ở quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã hành hung bạn trai mới của người này, gây thương tích nặng.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động bị cáo Nguyễn Kế Vũ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, Vũ và chị Hoàng Thị Thu Hiền chú cùng địa phương có quan hệ tình cảm, nhưng đến năm 2019 thì chia tay.
Mặc cho Vũ nhiều lần níu kéo nhưng chị Hiền không đồng ý, khiến Vũ bực tức và nảy sinh mâu thuẫn với bạn trai mới của chị Hiền là anh Vũ Khắc Vi, 32 tuổi, trú ở phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Đến cuối tháng 9 năm 2022, khi vừa đi nhậu về, Vũ đến quán của chị Hiền gây sự và gặp anh Vi nên đã xông vào hành hung nạn nhân bị thương tích nặng với tỷ lệ 20.
Tòa nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Kế Vũ 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Thông qua nguồn tin tố giác của người dân, hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau đã chia làm nhiều hướng bao vây và bắt quả tang 20 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền tại bãi đất trống thuộc ấp Hòa Nam, xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt quả tang 20 đối tượng, tạm giữ 18 điện thoại di động, trên 10 triệu đồng cùng nhiều.
Tụ điểm đá gà này nằm xa tuyến đường lớn, được bao bọc bởi nhiều vuông tôm, ruộng lúa và nhiều lối thoát.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản đồng thời mời các đối tượng và chuyển tăng vật về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Thời gian vừa qua, Cục Đăng kiểm Việt Nam nhận được thông tin có một số đơn vị đăng kiểm xe cơ giới tự ý đưa ra các yêu cầu không đúng quy định.
nhân viên đơn vị đăng kiểm có xe có hành vi tiêu cực nhằm phát triển xe
Cực nhằm trục lợi trong việc bố trí xếp lốt phương tiện không theo trình tự, gây mất an ninh trật tự và tạo dư luận xấu trong xã hội.
Cục Đăng kiểm Việt Nam nghiêm cấm các đơn vị đăng kiểm, các đăng kiểm viên và nhân viên đăng kiểm không được tùy tiện tự ý đưa ra các yêu cầu và ban hành các quy định trái pháp luật.
Lợi dụng lúc khó khăn un tắc để sách nhiễu trục lợi. Nếu để xảy ra sai phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, các trung tâm đăng kiểm phải bố trí nhân viên nghiệp vụ chuyên trách để thực hiện các thủ tục tiếp nhận và cấp miễn kiểm định lần đầu cho phương tiện, đảm bảo nhanh chóng, thuận tiện, không để tình trạng chậm trễ kéo dài thời gian giải quyết. Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, sinh năm 1967, cựu giám.

Đánh bạc ăn thua bằng tiền qua mạng Internet vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Mang Thít và Công an xã Bình Phước triệt xóa.
Vào khoảng 3 giờ chiều qua, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê không tên do Phạm Chí Cường và Đinh Thị Hà Xuyên cùng trú tại xã Bình Phước, huyện Mang Thít làm chủ thì phát hiện hơn chục đối tượng tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet, có nhà cái đặt tại Campuchia.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ trên 85 triệu đồng, 10 điện thoại di động và 12 xe mô tô. Trong nghiệp.
Trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, năm nay Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ bố trí lực lượng phối hợp thực hiện nhiệm vụ phân luồng, chống ùn tắc giao thông, bảo đảm trật tự an toàn giao thông kết hợp với kiểm tra, xử lý vi phạm, giải quyết sự cố giao thông tại 57 vị trí, đặc biệt là khu vực các bến xe khách liên tỉnh.
Các tuyến giao thông trọng điểm, tuyến đường cửa ngõ ra vào thủ đô.

Các điểm đón trả khách tại các văn phòng đại diện, chi nhánh công ty trên địa bàn của một số quận.
Đến thời điểm này, rất nhiều địa phương trên cả nước đã chuẩn bị và tổ chức triển khai nhiều hoạt động nhằm kích cầu du lịch, thu hút đông đảo người dân và khách du lịch tới tham dự.
Tại tỉnh Yên Bái, nhiều hoạt động du lịch trải nghiệm khám phá sẽ diễn ra trên địa bàn sông nước.
Chính vì vậy, thời gian này, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh đang triển khai đồng bộ các biện pháp kiểm soát chặt chẽ các hoạt động của phương tiện đường thủy nội địa nhằm đảm bảo cho người dân có một kỳ nghỉ lễ an toàn và vui vẻ.
Đột xuất, bất ngờ kiểm tra, kết hợp với tuyên truyền nhắc nhở chủ tàu và lái tàu chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật mỗi khi tham gia lưu thông.
Đây là những biện pháp đang được lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, công an tỉnh Yên Bái tích cực triển khai nhằm hạn chế đến mức thấp nhất các nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến xảy ra tai nạn giao thông đường thủy.
Bên giao thông thì đấy các anh cũng thỉnh thoảng cũng gặp kẹp vào và nói về cái chuyện áo phao rồi đi lại lấy hàng an toàn. Vào trong nhà kìa em.
Với hai nữa là thỉnh thoảng cũng về bến này cũng có tập duyệt anh em bơi lội để cho đảm bảo lúc cái phương tiện có vấn đề gì.
Đường thủy trên hồ Thác Bà, tỉnh Yên Bái còn có hơn 100 km đường thủy nội địa trên sông Hồng, sông Chảy với trên 200 tàu thuyền, xà lan đang hoạt động.
Riêng tàu chở khách có khoảng 40 phương tiện hoạt động ở 4 tuyến cố định trên hồ Thác Bà, 5 bến đỏ ngang.
Đội Cảnh sát giao thông đường thủy Công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức giả soát, thống kê, kiểm tra đối với các phương tiện vận tải hành khách.
Phục vụ các hoạt động du lịch, lễ hội, kiên quyết không để các phương tiện thiếu an toàn hoạt động.
Chúng tôi đã có cho tất cả các hộ kinh doanh, cá nhân tập thể kinh doanh trên sông Hồng cũng như hồ Thác Bà, cũng như có phương tiện hoạt động thủy là ký cam kết.
Đồng thời là cũng nhắc nhở xử lý nghiêm những cái tàu thuyền mà không có đăng ký đăng kiểm.
Chúng tôi tuyệt đối là không cho ra khơi, không cho chở người cũng như phương tiện chở hàng.
Và những trường hợp là mà anh em tôi cảnh sát đường thủy mà phát hiện là chúng tôi cương quyết xử lý nghiêm.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay, tỉnh Yên Bái sẽ tổ chức nhiều hoạt động kích cầu du lịch.
Dự kiến đón hàng nghìn lượt người dân và du khách.
Nhiều hoạt động sẽ được tổ chức trên địa bàn sông nước.
Do vậy, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Tỉnh Yên Bái tiếp tục triển khai nhiều biện pháp nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người dân và du khách khi đến tham quan, trải nghiệm.
Dịp 30 tháng 4 rồi những ngày lễ thứ bảy, chủ nhật hoặc là những ngày lễ lớn của đất nước ấy, thì là lượng khách đổ về đông.
Thì anh em tôi bố trí 100% quân số cũng như trực 24/24, dùng phương tiện thông tin đại chúng.
Ví dụ như loa phóng thanh là chúng tôi yêu cầu bà con nhân dân rồi chủ các phương tiện thủy.
Là chấp hành nghiêm cái quy định của pháp luật về đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Giao thông đường thủy nội địa luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn và hậu quả để lại thường rất nghiêm trọng.
Chính vì vậy, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Chủ động trang bị những kiến thức cần thiết để đảm bảo an toàn cho chính mình và mọi người xung quanh khi tham gia lưu thông.